Thưa quý vị, pháo nổ là mặt hàng cấm. Do vậy, tất cả các hành vi sản xuất, buôn bán, vận chuyển, tàng trữ mặt hàng này sẽ bị xử lý hình sự khi đảm bảo yếu tố định lượng.
Tuy nhiên, với hàng loạt vụ việc được phát hiện cho thấy, cứ đến hẹn lại lên cận Tết Nguyên đán, tại một số địa phương, đặc biệt là tại các tỉnh, thành phố tiếp giáp khu vực biên giới, tội phạm buôn bán tàng trữ pháo nổ trái phép lại gia tăng.
Đây là đối tượng Sùng A Thanh, trú tại huyện Bát Sát, Lào Cai, vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi vận chuyển 132 kg pháo lậu.
Tuy nhiên, A Thanh chỉ là người vận chuyển thuê, am hiểu địa bàn, còn các đối tượng đầu nậu thường không xuất hiện hay trực tiếp tham gia mà sử dụng mạng xã hội, điện thoại để điều hành việc vận chuyển phân phối. Mình lấy hộ để anh ấy đi biếu tặng cho các anh. Mình biết là mình.
Điều đáng chú ý, những hành vi buôn bán tàng trữ pháo nổ ngày càng có biểu hiện tinh vi, kín đáo nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Như trong vụ việc này, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt quả tang 6 đối tượng vận chuyển 384 cây thuốc lá các nhãn hiệu, nhưng đi kèm với đó là gần 500 kg pháo nổ.
Và càng gần Tết, tại những địa bàn giáp biên, hoạt động của tội phạm càng phức tạp và tinh vi hơn.
Đội quản lý chính cũng đã tham mưu cho.
Ban dân huyện và lãnh đạo quân huyện là ban hành các kế hoạch về cao điểm vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ cũng như phòng chống các hành vi sai phạm về pháo, kết hợp với việc tuyên truyền trên các hệ thống loa đài, phát tờ rơi và các băng rôn khẩu hiệu để vận động bà con nhân dân là không vi phạm các cái hành vi liên quan đến vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Lào Cai là một tỉnh biên giới phía Bắc có 180.
Km đường biên giới giáp Trung Quốc, trong đó trên 100 km đường biên giới là sông suối, cùng các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu phụ với nhiều lối mở thí điểm xuất khẩu nông sản và nhiều lối mòn tự phát dọc biên giới.
Đây là áp lực không hề nhỏ trong việc phát hiện, bắt giữ các đối tượng buôn bán, vận chuyển pháo nổ qua biên giới. Vì vậy, công tác tuyên truyền, vận động nhân dân được đặt lên hàng đầu. Chúng tôi tập trung vào hai nhóm đối tượng chính, đó là đối tượng người.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, hoạt động buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép dự báo còn diễn biến hết sức phức tạp.
Chủ động nắm chắc tình hình, Công an tỉnh Lào Cai tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng tạo ra nhiều vòng kiểm soát, kịp thời ngăn chặn các đối tượng buôn bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép, không cho di chuyển sâu vào nội địa.